Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Khoảng 6 giờ 45 phút sáng nay ngày 6 tháng 8, tại thôn Sùng Vui, xã Phìn Ngan, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Xảy ra vụ sạt lở đất khiến hai vợ chồng tử vong.
Hai vợ chồng tử vong là Ân Tần Díu Châu, sinh năm 1957 và vợ là Tần Líu Mẩy, sinh năm 1959.
Theo thông tin ban đầu, hai vợ chồng ngủ tại lán để trông coi và nuôi lợn gà ở thôn Sùng Vui từ đêm hôm trước thì gặp nạn.
Sau khi nhận được tin báo về vụ sạt lở, lãnh đạo huyện Bát Xát cùng với các thành viên ban chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn của huyện và xã đã vào hiện trường tìm kiếm nạn nhân và khắc phục hậu quả.
Sau khi đào bới đất đá, hai nạn nhân được tìm thấy nhưng đã tử vong.
Nguyên nhân ban đầu được nhận định là do những ngày qua trên địa bàn có mưa lớn.
Khiến lượng nước tích trữ trong đồi núi lớn gây nên sạt lở đất.
Hiện lực lượng chức năng, chính quyền địa phương và người dân đã đưa nạn nhân về gia đình để tổ chức tang lễ.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia nhận định là từ ngày hôm nay mùng 6 tháng 8 cho đến sáng mai mùng 7 tháng 8.
Khu vực Tây Bắc và Việt Bắc tiếp tục có mưa vừa mưa to.
Riêng các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Tuyên Quang khả năng mưa to đến rất to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, gió giật mạnh.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét và sạt lở đất ở nhiều tỉnh miền núi khu vực Bắc Bộ.
Đặc biệt là các tỉnh Lai Châu, Sơn La, Hòa Bình, Lào Cai, Yên Bái, Phú Thọ, Tuyên Quang, Bắc Cạn.
Các địa phương cần chú ý theo dõi thông tin cảnh báo lũ quét, sạt lở đất chi tiết đến cấp huyện trong các bản tin nhanh.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do lũ, lũ quét, sạt lở đất cấp 1.
Chuyển sang thông tin về diễn biến dịch bệnh COVID-19.
Vào lúc 12 giờ trưa nay mùng 6 tháng 8, Bộ Y tế đã phát đi thông báo khẩn số 24.
Trong đó, Bộ Y tế đề nghị những người đến các địa điểm sau.
Nhà hàng tiệc cưới Golden Phoenix, đường 2 tháng 9, phường Hòa Cường Bắc, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vào ngày 22 tháng 7.
Trung tâm Hội nghị tiệc cưới Phì Lũ, đường 2 tháng 9, phường Hòa Cường Bắc, quận Hải Châu, Đà Nẵng vào trưa ngày 24 tháng 7.
Và trung tâm tiệc cưới biển xanh ở khu dân cư văn hóa biển Kim Liên.
phường Hòa Hiệp Bắc, quận Liên Triểu, Đà Nẵng vào chiều ngày 26 tháng 7.
Cần liên hệ ngay với cơ quan y tế gần nhất để được tư vấn hỗ trợ.
Thực hiện các biện pháp phòng chống covid mười chín.
Công dân cần gọi điện đến đường dây nóng của Bộ Y tế là 1900 9095.
Và đường dây nóng của CDC Đà Nẵng là 09.
Để cung cấp số điện thoại những người đã tiếp xúc với mình.
Khai báo y tế trực tuyến tại tờkhaiyt vn.
Hoặc tải ứng dụng ncov từ địa chỉ.
Và thường xuyên cập nhật tình trạng sức khỏe.
Bộ Y tế khuyến cáo người dân cài đặt ứng dụng Blue John.
Để được cảnh báo nguy cơ lây nhiễm bệnh covid mười chín.
Tại địa chỉ www.bluejohn.gov.vn.
Tối qua, đoàn công tác gồm 33 bác sĩ điều dưỡng của thành phố Hải Phòng.
Đã đến thành phố Đà Nẵng để hỗ trợ nhân lực chống dịch COVID-19.
Ngay sau lời kêu gọi của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân.
Thành phố Đà Nẵng mong muốn nhận được sự hỗ trợ về nhân lực ngành y tế.
Cho cuộc chiến chống Covid-19.
Thành phố Hải Phòng đã cử 33 bác sĩ điều dưỡng vào tiếp viện.
Đồng thời hỗ trợ Đà Nẵng 5 tỷ đồng để chống dịch.
Đội ngũ y bác sĩ của thành phố Hải Phòng đã đến Đà Nẵng vào tối qua.
Và đã sẵn sàng tham gia công tác khám chữa bệnh từ hôm nay.
Đây là những y bác sĩ có chuyên môn cao và nhiều kinh nghiệm.
Đến từ các bệnh viện Hữu nghị Việt Tiệp, Bệnh viện Kiến An, Bệnh viện Phụ sản.
Ngành y tế cũng đã tổng hợp cái danh sách của cán bộ y tế mà cũng xung phong.
Thì cũng đưa vào Đà Nẵng những đội mà bác sĩ mà cũng hết sức là tinh nhuệ.
Ở các chuyên ngành như hồi sức cấp cứu, bệnh nhiệt đới.
Rồi nội hô hấp để vào hỗ trợ Đà Nẵng.
Với cái tinh thần xung phong thì anh em vào Đà Nẵng thì cũng hết sức là cảm thấy.
Vinh dự và hạnh phúc để có thể cùng với Đà Nẵng.
Chia nửa điều trị cho những bệnh nhân mắc bệnh.
Đà Nẵng và Hải Phòng là hai thành phố mà có truyền thống kết nghĩa.
Từ thời chiến tranh đến thời hòa bình này.
Nên khi vào Đà Nẵng rồi, với cái tinh thần quyết tâm cao, xung phong.
Thì anh em cũng hết sức là cảm thấy vinh dự.
Với tinh thần đoàn kết và quyết tâm cao.
Đoàn y bác sĩ của thành phố Hải Phòng.
Sẽ ở lại Đà Nẵng cho đến khi hết dịch.
Và sẽ tiếp tục hỗ trợ thêm nhân lực nếu tình hình dịch còn phức tạp.
Những ngày qua, Bộ Y tế và các y bác sĩ ở bệnh viện Bạch Mai, Chợ Rẫy, Trung ương Huế.
Cũng đã đến Đà Nẵng để hỗ trợ tích cực trong công tác chống dịch.
Tỉnh Bình Định cũng đã có công văn đáp trả.
Và đang sắp xếp cho nhân sự để lên đường đến tâm dịch giúp sức cho Đà Nẵng.
Sáng nay, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Kon Tum phối hợp với Công an thành phố Kon Tum.
Đã làm việc với một người phụ nữ 29 tuổi.
Trú tại phường Thắng Lợi, thành phố Con Tum, tỉnh Con Tum.
Để xác minh, làm rõ và xử lý hành vi đăng tải thông tin sai sự thật.
Về dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn.
Trước đó vào ngày 4 tháng 8 năm 2000.
Người này đã đăng tải lên Facebook cá nhân của mình với nội dung.
Con nhỏ Đắc Hà xét nghiệm lần 2 dương tính rồi.
Nội dung này đã nhận được rất nhiều lượt bình luận, chia sẻ.
Và gây hoang mang trong dư luận.
Nhất là trên địa bàn huyện Đắc Hà và thành phố Con Tum.
Tại cơ quan công an, người phụ nữ này đã thừa nhận.
Do thiếu hiểu biết và chủ quan không chịu tìm hiểu xác minh lại thông tin.
Thấy được trên mạng xã hội.
Nên đã vội vàng đăng tin gây tâm lý hoang mang lo lắng trong quần chúng nhân dân.
Sau khi làm việc với cơ quan công an, tôi rút ra kinh nghiệm.
Sau này đăng tin không được đăng thông tin không đúng sự thật.
Chỉ tin vào những thông tin do báo.
Công an, Bộ Y tế.
Tôi khuyên mọi người nên tìm hiểu trước khi đăng một thông tin gì lên Facebook.
Hiện vụ việc đang được cơ quan an ninh củng cố hồ sơ để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lâm Đồng sáng nay cho biết.
Đơn vị vừa thực hiện lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với 4 đối tượng để điều tra về hành vi dùng vũ lực chiếm đoạt tài sản.
Các đối tượng bị giữ gồm Lê Công Nhật Tân, 21 tuổi, trú tại huyện Đức Trọng.
Nghiêm Trần Phú Quý, 18 tuổi, Nguyễn Công Minh, 17 tuổi và Trần Anh Tuấn, 23 tuổi.
Cùng trú tại thành phố Đà Lạt. Cả bốn đối tượng đều nghiện ma túy đá.
Theo điều tra, do có mâu thuẫn với ông Nguyễn Văn Lý, trú tại thành phố Đà Lạt.
Vào lúc 17 h ngày 3 tháng 8, Tân rủ ba đối tượng còn lại.
Dùng khẩu súng giả uy hiếp lấy của ông Lý một xe máy hiệu Nuvo.
Các đối tượng đưa ông Lý đến khách sạn rồi đánh đập.
Uy hiếp ép nạn nhân đưa 10 triệu đồng.
Trưa cùng ngày, ông Lý đã đến cơ quan công an trình báo.
Sau khi bị các đối tượng bỏ lại tại một quán cà phê.
Sáng ngày hôm sau mùng 4 tháng 8, Tuấn và Quý đưa xe máy của ông Lý đi cầm được 7 triệu đồng.
Khi cả hai mang tiền về lại khách sạn đưa cho Tân thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, thu giữ 5 dao lê, mã tấu, một bình xịt hơi cay.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lâm Đồng đang tiếp tục làm rõ.
Dấu hiệu cướp tài sản, bắt giữ người trái pháp luật của các đối tượng để xử lý trước pháp luật.
Đến sáng nay 6 tháng 8, Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Vẫn đang tiếp tục đấu tranh lấy lời khai của các đối tượng liên quan.
Trong vụ triệt phá một sòng bạc hoạt động liên tỉnh quy mô lớn.
Để điều tra về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Trước đó, sau một thời gian dài theo dõi, nắm chắc quy luật hoạt động.
Khoảng 15 giờ ngày 5 tháng 8.
Đội cảnh sát điều tra tổng hợp của công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã ập vào nhà nghỉ Hưng Thịnh ở số 40 đường Lê Thị Riêng, phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột.
Tại phòng 202, tổ công tác đã bắt quả tang 19 đối tượng.
Đang say sưa sát phạt nhau dưới hình thức sóc đĩa ăn tiền.
Đây là nhà nghỉ do bà Ngô Thị Thu Thủy, 53 tuổi làm chủ.
Trên chiếu bạc và trong người các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ trên 300 triệu đồng.
Gần 30 chiếc điện thoại di động.
Ngoài ra, tổ công tác còn thu giữ 3 chiếc xe ô tô, nhiều xe máy cùng các tài liệu, tang vật liên quan.
Tất cả các con bạc đều đến từ hai tỉnh Đắk Lắc và Đắk Nông.
Bước đầu, cơ quan công an xác định.
Sòng bạc này do hai đối tượng Võ Văn Hải, 30 tuổi, trú tại huyện Crono, tỉnh Đắk Nông.
Và Vũ Thị Thúy Thu Hồng, 61 tuổi, trú tại phường Tự An, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cầm đầu.
Sòng bạc này đã hoạt động trong một thời gian dài trên địa bàn các huyện, thành phố giáp danh giữa hai tỉnh Đắk Lắk và Đắk Nông.
Để qua mắt lực lượng chức năng, các đối tượng thường xuyên thay đổi vị trí đánh bạc.
Và có cắt cử người cảnh giới từ vòng ngoài.
Mỗi ván sóc đĩa, các đối tượng sẽ đặt cược từ 30 đến 50 triệu đồng.
Trong cái đợt cả nước chung tay ra sức để phòng chống dịch Covid.
Lực lượng công an ngoài tăng cường các biện pháp để phòng chống dịch theo cái chỉ.
Chung của Thủ tướng Chính phủ, chúng tôi cũng tăng cường các đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Để đảm bảo tình hình an ninh trật tự chung cho toàn địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, công tác nắm tình hình.
Qua một thời gian dài theo dõi, phát hiện một nhóm khoảng gần 20 đối tượng.
Các tỉnh đổ về thành phố Buôn Ma Thuột, tập trung vào thành phố Buôn Ma Thuột.
Để tổ chức hoạt động đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa.
Đây là sòng bạc hoạt động tinh vi.
Phức tạp, liên tỉnh và trong một thời gian dài.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra, làm rõ vai trò của các đối tượng liên quan.
Tiếp theo, biên tập viên Thế Cương sẽ chuyển đến quý vị những thông tin truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Thanh Miện của tỉnh Hải Dương.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Thế Anh, sinh năm một nghìn chín trăm.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cũng liên quan đến tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Công an huyện Kim Thành của tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Nguyễn Thu Ngà, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn Phù Tải, xã Kim Đính, huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
Ngoài ra, công an huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Nguyễn Viết Dương, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn Đông Phan, xã Tân An, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Về tội trộm cắp tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 và 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Bản tin 113 online cập nhật đến đây là kết thúc.
Xin mời quý vị theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV.